Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng tổ chức công bố quyết định về việc chuẩn y kết quả bầu Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng.
Nhiệm kỳ 2020-2025 và các quyết định của Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng về việc phân công nhiệm vụ.
Đối với các đồng chí Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng, nhiệm kỳ
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng có 10 thành viên.
Đồng chí Lê Thị Mỹ Hạnh, Ủy viên Ban Thường vụ làm chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cùng ngày, Thường trực Thành ủy Đà Nẵng công bố các quyết định về việc điều động phân công nhiệm vụ.
Các đồng chí ủy viên Ban Thường vụ đối với các ban, ban tổ chức, ban nội chính, ban tuyên giáo và ban dân vận Thành ủy.
Phát biểu tại lễ công bố các quyết định, đồng chí Nguyễn Văn Quảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng nhấn mạnh.
Bộ máy lãnh đạo chủ chốt ở Đà Nẵng đã được củng cố kiện toàn.
Với năng lực kinh nghiệm công tác trong nhiều năm, đồng chí Bí thư Thành ủy Đà Nẵng mong rằng.
Các đồng chí được phân công sẽ phát huy vai trò hạt nhân gương mẫu, hoàn thành tốt trách nhiệm trên từng lĩnh vực phụ trách.